Thành phố Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình được lĩnh lương tháng. Đây là lần thứ 10 ông nhận được lương, nhưng niềm vui của ông và gia đình vẫn như lần đầu tiên được hưởng chế độ ưu đãi của nhà nước.

Ông là trường hợp đầu tiên tại tỉnh Hòa Bình được nhận lương từ đóng bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Trường hợp được nhận lương hưu như ông Liên chưa có nhiều ở tỉnh Hòa Bình vì mấy năm trở về trước, địa phương này có số người tự nguyện tham gia đóng bảo hiểm xã hội tự nguyện chưa nhiều vì rất nhiều lý do.
Nguyên nhân chính mà dẫn đến cái tỷ lệ tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện là thấp thì có rất là nhiều nguyên nhân, nhưng trong đó thì có ba nguyên nhân chính.
Nhận thức của người dân cũng chưa đầy đủ về tầm quan trọng của cái chính sách bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Một số cấp ủy chính quyền địa phương thì cũng chưa coi trọng và cũng chưa quan tâm sâu sắc trong công tác chỉ đạo, lãnh đạo cũng như là quản lý nhà nước về bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Và cũng chưa có những cái giải pháp cụ thể để vận động người dân tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Hai là cái mức đóng tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện thì có nhiều, tuy là có nhiều mức đóng để lựa chọn nhưng cũng còn hơi cao.
Vì cái đối tượng mà tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện thì là cái người dân, người lao động, người nông dân.
Về cái việc làm của người ta thì không ổn định, thu nhập thì thấp.
Ba là về công tác tuyên truyền phổ biến chính sách về bảo hiểm cũng chưa thường xuyên và liên tục đến mọi tầng lớp của nhân dân.
Về nhất là đối với người dân lao động tự do, những vùng sâu vùng xa, những hộ nông lâm ngư nghiệp thì về cái tuyên truyền vẫn chưa đa dạng và phong phú.
Về phía người dân, nhiều ý kiến cho rằng loại hình bảo hiểm xã hội tự nguyện đã nhiều tổ chức đoàn thể giới thiệu.
Tuy nhiên, tìm hiểu kỹ và so sánh với bảo hiểm nhân thọ thì nhận thấy mức đóng thì cao, trong khi chế độ hưởng thấp hơn.
Đơn cử, nếu tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện thì mức đóng 22% một tháng theo mức chuẩn hộ nghèo của khu vực nông thôn.
Nhưng quyền lợi bảo hiểm xã hội tự nguyện chỉ được hưởng lương hưu, tử tuất mà không được hưởng chế độ ốm đau, thai sản, tai nạn lao động.
Nếu cũng hình thức đóng như thế này thì tham gia đóng tại doanh nghiệp có lợi hơn.
Vận động đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện thì tôi thấy còn gặp một số khó khăn như là thứ nhất là về đối tượng thuộc diện tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện thì thường thường là những người lao động tự do, đời sống kinh tế của họ còn bấp bênh, chưa ổn định.
Và để mà gọi là của để dành khi mà họ tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện ý, thì đối với nhận thức của một số người là chưa thực sự cần thiết.
Chính vì vậy mà họ chưa thể tham gia được bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Một lý do khác nữa là người lao động ở Việt Nam chưa có thói quen tham gia bảo hiểm xã hội khi trẻ để hưởng lương hưu khi tuổi già.
Mạng lưới đại lý thu bảo hiểm xã hội tự nguyện còn ít, trình độ đại lý thu còn hạn chế nên chưa thuận tiện cho người lao động tham gia.
Có người muốn tham gia bảo hiểm xã hội nhưng không biết tham gia như thế nào, đóng ở đâu, mức đóng bao nhiêu, được hưởng các quyền lợi gì.
Khắc phục những tồn tại khiến người dân chưa mặn mà tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện, nhà nước đã hỗ trợ đối với từng loại đối tượng để khuyến khích người dân.
Phía cơ quan bảo hiểm xã hội thực hiện mở rộng mạng lưới thu, tạo điều kiện thuận lợi cho người dân tìm hiểu và đóng bảo hiểm xã hội ngay tại địa phương mình. Bảo hiểm xã hội tỉnh.
Với các xã phường, thị trấn xuống tận các thôn, các bản để mở những cái lớp tuyên truyền chính sách, chế độ chính sách pháp luật về bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế trên địa bàn tỉnh, thì những người mà chưa được tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện cũng nắm được cái quyền lợi chế độ. Đối với những người được tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện thì đã được nhà nước hỗ trợ đối với hộ cận nghèo, hộ nghèo và những nhóm đối tượng khác, tức là được hỗ trợ từ 30, 25 đến 10% cho các nhóm đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Từ mùng 1 tháng 1 2018 thì cái nhóm đối tượng mà được ngân sách nhà nước hỗ trợ cái tiền mức đóng thì so với năm 2017 thì đã tăng lên.
Kết quả đã đạt được như trên là sự nỗ lực của Bảo hiểm xã hội tỉnh Hòa Bình trong việc vận động người dân tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Cùng với sự hỗ trợ từ ngân sách của nhà nước để thực hiện.
Tuy nhiên, phía ngành bảo hiểm xã hội cho rằng mức hỗ trợ của nhà nước vẫn còn thấp, đối tượng thuộc hộ gia đình nghèo, cận nghèo dù được hỗ trợ cao hơn cũng rất khó có thể tham gia được.
Vì vậy, Bảo hiểm xã hội Việt Nam kiến nghị với Quốc hội, Chính phủ và Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cần nghiên cứu tăng mức hỗ trợ cho người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện, nhất là đối tượng không thuộc hộ gia đình nghèo, cận nghèo.
Bên cạnh đó cần có sự linh hoạt hơn về mức hỗ trợ, như mức hỗ trợ tối thiểu để địa phương nào có điều kiện, kinh tế phát triển, có cơ chế hỗ trợ thêm một phần mức đóng bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Trong khi chờ đợi những chính sách mới của nhà nước về việc hỗ trợ người dân tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện, tỉnh Hòa Bình cũng giống như các địa phương khác đã tập trung đẩy mạnh công tác tuyên truyền, nâng cao nhận thức của người dân về lợi ích khi tham gia loại hình bảo hiểm xã hội này.